Nhân kỷ niệm 70 năm thành lập trường Thiếu sinh quân Việt Nam.
Ban liên lạc Thiếu sinh quân Việt Nam phối hợp với nhà xuất bản Kim Đồng.
Tổ chức chương trình giao lưu gặp gỡ nhân chứng và ra mắt hai cuốn sách.
Một thời Đông Bắc của tác giả Vũ Mão và Mãi mãi một thời thiếu sinh quân của nhà văn Ma Văn Kháng.
Một thời Đông Bắc là tập bút ký chính luận ghi chép những kỷ niệm sâu sắc của tác giả Vũ Mão.
Trong thời gian đứng mũi chịu sào, gánh vác trọng trách nặng nề ở Tiên Yên.
Đây là cuốn sách có nhiều tư liệu quý về một giai đoạn của cách mạng Việt Nam ở địa phương.
Mãi mãi một thời thiếu sinh quân là cuốn ký sự tiểu thuyết tái hiện lại cảnh quan, không khí.
Tâm thế, tinh thần và cảm xúc về một thời hào hùng.
Chân dung thế hệ măng non cách mạng của giai đoạn lịch sử đặc biệt.
Kháng chiến chống thực dân Pháp được khắc họa sinh động và rõ nét.
Tại chương trình, các tác giả cùng các nhà văn, nhà phê bình văn học.
Và đông đảo các cựu học viên trường Thiếu sinh quân đã cùng chia sẻ những kỷ niệm, xúc.
Về những năm tháng gian lao nhưng hào hùng của cách mạng Việt Nam.